Tập đoàn FLC có thông cáo chính thức từ 31 tháng 3, ông Đặng Tất Thắng sẽ đảm nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Thay cho Chủ tịch Trịnh Văn Quyết, người vừa bị bắt giam vì thao túng thị trường chứng khoán.
Đến thời điểm hiện tại, vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Bamboo Airways.
Sẽ do ông Đặng Tất Thắng đảm nhiệm. Quyền cổ đông FLC, cổ đông Bamboo Airways tương ứng với toàn bộ cổ phần ông Trịnh Văn Quyết sở hữu.
Tại hai doanh nghiệp và các tài sản, quyền tài sản khác của ông Quyết được bà Vũ Đặng Hải Yến thực hiện thay ông Quyết.
Theo giấy ủy quyền được ông Quyết ký trước đó.
Ông Đặng Tất Thắng tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành xây dựng và quản lý dự án tại Đại học Northumbria, Vương quốc Anh.
Và là gương mặt lãnh đạo quen thuộc tại FLC, Bamboo Airways.
Tại Bamboo Airways, ông hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Tại FLC, ông đảm nhiệm vị trí phó tổng giám đốc kể từ năm 2000.
Và được bầu làm Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị FLC nhiệm kỳ 2021 đến năm 2026 từ tháng 4 năm 2000.
Hiện ông Thắng vẫn đang tiếp tục phụ trách mảng đầu tư của FLC tại nhiều thị trường trọng điểm.
Với nhiều dự án đang được nghiên cứu đầu tư và xúc tiến pháp lý.